Ban tổ chức Trung ương vừa tổ chức hội nghị trực tuyến với các tỉnh Quảng Ninh, Khánh Hòa và Kiên Giang.
Về xây dựng hệ thống chính trị tại các đơn vị hành chính kinh tế đặc biệt gọi là đặc khu.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tổ chức Trung ương, Phó Ban Chỉ đạo Quốc gia.
Về xây dựng các đơn vị hành chính kinh tế đặc biệt Phạm Minh Chính chủ trì hội nghị.
Ông Mai Văn Chính, Phó trưởng Ban Tổ chức Trung ương cho biết.
Tổ soạn thảo đề xuất hai phương án nhân sự lãnh đạo cho loại hình đơn vị này.
Gồm Bí thư Đảng ủy, đồng thời là Chủ tịch Hội đồng Nhân dân đặc khu.
Ủy viên Ban Thường vụ Tỉnh ủy, Bí thư Đảng ủy, đồng thời là Chủ tịch Ủy ban nhân dân đặc khu.
Ủy viên Ban Thường vụ Tỉnh ủy, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh.
Ông Mai Văn Chính, Phó trưởng Ban Tổ chức Trung ương cũng cho rằng.
Tổ chức đảng ở các đặc khu sẽ được thành lập tương ứng với mô hình tổ chức chính quyền.
Theo quy định của luật đơn vị hành chính kinh tế đặc biệt khi đạo luật này được Quốc hội thông qua.
Tuy nhiên, hướng đề xuất là thống nhất văn phòng phục vụ chung các cơ quan tham mưu giúp việc cấp ủy.
Hợp nhất văn phòng cấp ủy với văn phòng Hội đồng nhân dân, Ủy ban nhân dân đặc khu.
Kiêm nhiệm chức danh người đứng đầu hoặc hợp nhất một số cơ quan của Đảng và chính quyền đặc khu.
Thực hiện mô hình bí thư cấp ủy đồng thời là chủ tịch hội đồng nhân dân.
Ủy ban nhân dân đặc khu tùy theo điều kiện cụ thể của từng địa phương.